Tỉnh Đồng Nai đã bước vào 7 ngày tiếp theo thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Trước số lây nhiễm Covid-19 vẫn gia tăng, lại có địa bàn giáp ranh với tâm dịch tp hcm.
Ngành y tế cùng với lực lượng công an đang thực hiện các biện pháp mạnh hơn để kiểm soát dịch bệnh.
Ngày 25 tháng 7, tỉnh Đồng Nai tổ chức lấy mẫu trên diện rộng toàn địa bàn.
Ghi nhận tại thành phố Biên Hòa, có khoảng 120 tình nguyện viên, nhân viên y tế và lực lượng quân đội.
Tham gia đợt lấy mẫu tầm soát. Em đã được làm việc này được gần một tháng rồi. Gần một tháng không chưa được về. Em trước em đợt một em đi ở Gia Tân, Gia Kiệm. Dạ. Đợt hai em đi truy vết từng nhà.